Ngôi nhà tình thương đã dành tặng cho những nạn nhân tai nạn giao thông có hoàn cảnh khó khăn.
Ba chiếc cầu giao thông nông thôn đã được xây dựng tại Long An, Sóc Trăng với tổng trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Cùng với đó là hàng nghìn suất quà và học bổng dành tặng cho con em những nạn nhân tai nạn giao thông.
Đó là các con số ấn tượng mà Quỹ Chung tay vì an toàn giao thông đã làm được kể từ khi thành lập.
Tiếp nối thành công giải gôn từ thiện gây quỹ chung tay vì an toàn giao thông lần thứ nhất năm 2019.
Năm nay giải sẽ quy tụ 144 tay gôn tham gia.
Toàn bộ số tiền tài trợ ủng hộ của các gôn thủ và các nhà hảo tâm, đơn vị tài trợ sẽ được báo Giao thông là ban tổ chức chuyển vào quỹ.
Khác với mùa giải trước, năm nay, ngay sau khi kết thúc, Quỹ Chung tay vì an toàn giao thông sẽ trao ngay 100 suất quà.
Mỗi suất trị giá 2 triệu đồng cho đại diện Ban An toàn giao thông của Hà Nội.
Đồng thời sẽ tiếp tục thực hiện việc xây cầu cho những địa bàn đi lại khó khăn.
Cũng như trao quà học bổng cho những nạn nhân không may bị tai nạn giao thông.